Tháng 1 năm 2024, xuất khẩu cà phê đạt 230.000 tấn với giá trị đạt 623 triệu đô la Mỹ, tăng 61,6% về khối lượng và tăng 100,3% về giá trị so với cùng kỳ năm 2023.
Những ngày cận Tết Giáp Thìn 2024 vừa qua, giá cà phê trung bình tại các tỉnh Tây Nguyên tiếp tục tăng so với tuần trước.
Tại các địa phương, cà phê đang được thu mua với giá khoảng 78.200 đến 79.400 đồng một kg.
Với xu hướng tăng giá như hiện nay, giá cà phê trong nước có khả năng sớm vượt mức 80.000 đồng một kg.
Nguyên nhân giá cà phê trong nước tăng mạnh và liên tục tạo đỉnh mới là do việc thương nhân tích cực thu mua để chuẩn bị nghỉ Tết Nguyên đán.
Các nhà xuất khẩu với tâm lý sợ thiếu hàng như năm ngoái nên thu mua nhiều hơn.
theo hiệp hội cà phê cacao việt nam niên vụ hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi bốn
Sản lượng cà phê của Việt Nam dự kiến sẽ giảm xuống 1,6 đến 1,7 triệu tấn, thấp hơn so với 1,78 triệu tấn niên vụ 2000.
Cục Quản lý giá Bộ Tài chính cho biết, giá cả hàng hóa tiêu dùng thiết yếu trong ngày mùng 2 Tết không có sự biến động bất thường về giá.
Do nhu cầu mua sắm những ngày đầu năm sẽ ít hơn.
Tại một số tỉnh thành phố lớn, một số siêu thị cửa hàng đã mở cửa trở lại để phục vụ nhu cầu mua sắm các hàng hóa thiết yếu.
Vì vậy, nguồn cung hàng hóa sẽ đáp ứng đầy đủ.
Muối được đóng trong những chiếc túi nhỏ màu đỏ cùng với chiếc bật lửa là mặt hàng đắt khách trong những ngày đầu năm mới.
Vào ngày đầu tiên của năm mới, người dân sẽ mua muối lộc để xua đuổi tà ma, đón nhận may mắn và cầu mong một năm đủ đầy ấm no.
Muối được bán với giá từ 10.000 đến 20.000 đồng một túi.
Mỗi dịp Tết đến xuân về, việc sáng tạo linh vật tượng trưng theo con giáp làm tiểu cảnh trang trí trên phố phường luôn được nhiều người quan tâm.
Bởi nó tạo ra một không khí vui tươi cho người dân khi du xuân đón Tết.
Và năm nay cũng không ngoại lệ, linh vật rồng trên cả nước cũng đã tạo ra những điểm nhấn đặc biệt.
Và tại thủ đô Hà Nội, khu vực Hồ Gươm, nơi được coi là trái tim của thủ đô.
Cũng đang thu hút rất nhiều người dân đến du xuân ngắm cảnh bởi những góc chụp ảnh check-in rực rỡ.
Ngay từ sáng sớm ngày mùng 2 Tết, khu vực Hồ Gươm đã trở nên nhộn nhịp.
Như thường lệ vào mỗi dịp lễ Tết.
Những người sinh ra và lớn lên tại thủ đô Hà Nội.
Cũng như những du khách đều muốn lưu giữ lại khoảnh khắc đáng nhớ.
Một bản sắc đặc trưng của Tết Hà Nội.
hà nội mà không ngày tết mà không được đặt trên lên đây thì rất là cảm thấy là thiếu sắc một cái gì đó
Cùng với thảm hoa, hàng hoa đào bùng sắc hồng.
Thuyền rồng mang không khí Tết tràn ngập xung quanh Hồ Gươm.
Đôi linh vật rồng được đặt đối diện tượng đài vườn hoa Lý Thái Tổ.
Được nhiều người dân coi là điểm nhấn, góp phần tạo cảnh quan đẹp mắt và nổi bật cho khu vực này.
Năm nay là năm Rồng, năm tượng trưng của Thăng Long 1.000 năm Văn.

Múa thành ra năm rồng năm nay rất là đẹp.
Thế thành thử ra mọi người đi ra đường, thứ nhất là chụp một kiểu ảnh kỷ niệm, thứ hai nữa là vui xuân.
Em Rồng này chắc là phát triển tốt, là vì cây cối hoa lá nhà nước đầu tư rất đẹp.
Thế còn phù hợp với cái năm nay lại có các cái hình tượng rồng.
Tượng rồng đưa lên là phù hợp với cảnh quan, với không khí đẹp lắm.
Ở hồ thấy đưa hai con rồng này lên rất là sáng, làm cho mặt hồ rất đẹp.
để chào đón năm mới giáp thìn hai nghìn hai mươi bốn
2024, nhiều địa phương trên cả nước đã tạo dựng linh vật rồng với nhiều hình dáng, sắc thái khác nhau.
Giáp Thìn, năm con rồng, năm được kỳ vọng vào sự bứt phá, vươn lên mạnh mẽ.
Xuân mới rực rỡ và không khí nhộn nhịp tươi vui, báo hiệu một năm mới sẽ gặt hái nhiều thắng lợi và thành công.
Những năm gần đây, thói quen đi chơi Tết của người Việt đang dần có sự thay đổi.
Những chuyến du lịch ngày xuân là cách để tận hưởng, dành khoảng thời gian dành cho gia đình một cách trọn vẹn.
Nắm bắt xu hướng này, các đơn vị lữ hành và các điểm du lịch đã tăng cường nhân lực để nâng cao chất lượng dịch vụ, sản phẩm phong phú.
Cục Du lịch Quốc gia Việt Nam đã có công văn số 1176 yêu cầu đảm bảo các hoạt động du lịch trong dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn vui tươi, lành mạnh, an toàn.
Ngay từ sớm, các đơn vị lữ hành cũng đã tích cực lên các phương án cho việc dẫn tour đi đoàn được an toàn, đảm bảo không khí du xuân tươi vui lành mạnh cho du khách.
Đảm bảo an toàn cho du khách trong suốt hành.
Trình của chuyến đi nó luôn là một cái vấn đề mà được đặt lên hàng đầu.
Cái khâu đảm bảo an toàn này phải nó có cả một cái quy trình check dịch vụ, giữ dịch vụ và đặt trước dịch vụ.
Đặc biệt là dịp Tết thì tất cả cái này đều phải được đặt trước và thanh toán trước và được đối tác xác nhận là đã nhận được cái phần thanh toán.
Thì như vậy nó mới đảm bảo được quá trình là dịch vụ được diễn ra suôn sẻ.
Lượng khách về để tham quan cũng sẽ rất là đông và để mà đông thì tất nhiên là cái công tác kiểm soát và bao quát hết khách thì chúng mình cũng sẽ phải tăng cường độ lên.
Và sẽ có những thành viên đi cùng để có thể là hỗ trợ trong cái việc là đưa khách đến các điểm tham quan đầy đủ và giúp khách có một cảm xúc vui vẻ nhất.
Cùng với đó, các điểm du lịch, các khu tham quan cũng kiểm soát kỹ về an toàn phòng cháy chữa cháy, đảm bảo an ninh khu vực bằng nhiều biện pháp.
Trong dịp này, khu di tích Văn Miếu Quốc Tử Giám đón lượng khách tham quan đột biến nên ban quản lý di tích cũng đã có những chuẩn bị kỹ lưỡng.
Chúng tôi cũng đã có sự chủ động trong việc.
Phối hợp với chính quyền địa phương, phối hợp với lực lượng công an từ công an thành phố, công an quận Đống Đa và công an các phường xung quanh di tích.
Để xây dựng một kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự cho khách tham quan di tích.
Tết Nguyên đán năm nay thì chúng tôi phải huy động toàn bộ người lao động của đơn vị làm việc trong các ngày Tết.
Bên cạnh đó thì chúng tôi sẽ phải huy động các cái lực lượng tình nguyện viên từ sinh viên một số trường đại học.
Đến để hỗ trợ.
Trong công tác đón tiếp khách tham quan làm sao để cho chu đáo và đảm bảo an toàn.
Du xuân là nhu cầu tất yếu của nhân dân trong dịp Tết.
Ngoài những nỗ lực của ngành du lịch, mỗi du khách hãy chuẩn bị cho mình tâm thái đẹp.
Xây dựng hình ảnh du lịch Việt Nam văn minh, an toàn, lành mạnh.
Sinh năm 1988, là một nghệ sĩ sáo tuổi Thìn, nghệ sĩ Bùi Công Thơm, giảng viên chuyên ngành sáo trúc.
Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam đã trở thành người tiên phong trong việc xây dựng hệ thống học sáo.
Và các loại nhạc cụ dân tộc thông qua nền tảng số.
Nhân dịp đầu xuân, chúng ta sẽ cùng lắng nghe những chia sẻ từ nghệ sĩ sáo trúc Bùi Công Thơm.
Để thấy một tâm hồn say mê và một tài năng có tiếng trong làng sáo tại Việt Nam.
Với mong muốn đưa sáo trúc, đưa âm nhạc đến với nhiều người hơn nữa.
Nghệ sĩ Bùi Công Thơm đã bắt đầu nhen nhóm ý định xây dựng hệ thống học nhạc cụ thông qua nền tảng số từ cách đây khá lâu.
Dịch Covid-19 bùng phát giống như một đòn bẩy để anh hiện thực hóa mong muốn ấy.
Đến nay, hệ thống của anh đang giảng dạy hơn 4.000 học viên đến từ khắp nơi trên cả nước.
Không giới hạn độ tuổi, vùng miền. Rất là thuận tiện cho người học. Mình nhà muốn học lúc nào thì học, muốn sử dụng thời gian vào lúc nào, muốn trả bài vào lúc nào cũng được. Thì mình nhận thấy rằng với một cái mức chi phí bỏ ra như thế thì cái hiệu quả mình thu được rất là lớn. Từ một cái người mà mình chưa biết chơi về sáo nhiều, chỉ gọi là biết.
Mà gọi là khó trong bộ môn sáo trúc. Mặc dù đến nay sự phát triển của hệ thống và thành quả hiện tại của nhiều học viên đã chứng minh sự thành công trong phương pháp giáo dục mới này.
Nhưng với nghệ sĩ Bùi Công Thơm, mọi thứ với anh chưa bao giờ có giới hạn.
Năm nay thì nó hơi đặc biệt hơn một chút xíu.
Vì nó cũng là một cái năm mà là năm về con rồng của mình.
Và nó cũng là một cái năm mà mình đã có được những cái bước đệm rất là tốt từ những năm trước rồi.
Thế nên là rõ ràng năm nay là một cái hoài bão phải nói rất là lớn.
Về cái việc mà lan tỏa các cái bộ môn đến với nhiều người yêu thích về âm nhạc truyền thống cũng như là âm nhạc nói chung.
Sở hữu tiếng sáo đẹp, anh đang là gương mặt 8X nổi bật trong làng sáo nước nhà.
Và hơn hết, tinh thần năng động, sáng tạo, say sưa, tâm huyết của người nghệ sĩ tuổi Thìn, Bùi Công Thơm.
Đang gây dựng thêm niềm tin và sức sống bền bỉ và sự lan tỏa mạnh mẽ của âm nhạc truyền thống trong đời sống đương đại hiện nay.